Thưa quý vị, tại phiên xét xử vụ án sai phạm trong đấu thầu tại Sở Y tế thành phố Cần Thơ vào chiều ngày 10 tháng 2.
Cựu giám đốc Sở Y tế Cần Thơ Bùi Thị Lệ Phi thừa nhận sai phạm khi thông thầu cho doanh nghiệp.
Trúng 4 gói thầu thiết bị y tế gây thiệt hại 33 tỷ đồng do áp lực từ chủ tịch thành.
Phố Cần Thơ. Bị cáo Bùi Thị Lệ Phi và Cao Minh Chu, cựu giám đốc Sở Y tế Cần Thơ, bị xác định đã can thiệp trái pháp luật.
Vào hoạt động đấu thầu cho công ty nsg và công ty Bình An trúng cả bốn gói thầu trị giá gần 90 tỷ đồng.
Gây thiệt hại ngân sách gần 33 tỷ đồng.
Với tư cách là người đứng đầu ngành y tế Cần Thơ, từ tháng 5 năm 2011 đến tháng 12 năm 2019.
Bị cáo Bùi Thị Lệ Phi trực tiếp quản lý vốn nhà nước để đấu thầu mua sắm trang thiết bị y tế.
Bị cáo còn đại diện chủ đầu tư ký trình các cấp có thẩm quyền phê duyệt dự án.
Bố trí vốn cho bốn gói thầu và bị cáo buộc nhận 3,2 tỷ đồng.
Còn bị cáo Cao Minh Chu nhận 200 triệu đồng từ bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga.
Chủ tịch công ty nsg liên quan đến việc đấu thầu.
Tại phiên tòa, bị cáo Bùi Thị Lệ Phi đã thừa nhận hành vi sai phạm nhưng cho rằng.
Bị truy tố với vai trò chủ mưu là quá nặng, mà hành vi sai phạm của mình xuất phát từ chỉ đạo của cấp trên.
Về cáo buộc nhận hơn 3 tỷ đồng lại quả từ chủ tịch công ty nsg, bị cáo Bùi Thị Lệ Phi đã phủ nhận.
Còn bị cáo Cao Minh Chu cho rằng lúc xảy ra sai phạm.
Bị cáo với vai trò là phó giám đốc kiêm trưởng ban quản lý dự án.
Có đôn đốc nhân viên làm thủ tục hồ sơ dự thầu.
Chứ không chỉ đạo lấy hồ sơ từ chính nhà thầu như lời khai của cấp dưới.
Bị cáo Cao Minh Chu thừa nhận những sai phạm của mình góp phần gây thiệt hại.
Cho nhà nước gần 33 tỷ đồng, song cho rằng không có động cơ tư lợi cá.